Qua 14 năm tổ chức, Giải báo chí quốc gia luôn giữ vai trò quan trọng là nơi tôn vinh những tác phẩm báo chí hay, ý nghĩa và chất lượng đối với đời sống xã hội.
Phản ánh kịp thời, đậm nét các sự kiện chính trị lớn của đất nước và các vấn đề thời sự nóng bỏng được phản ánh đậm nét với cách tiếp cận đa chiều.
Năm nay cũng là năm có số tác phẩm và đơn vị tham dự giải báo chí quốc gia ở mức cao, cho thấy hiệu quả và sức thu hút của giải đối với hoạt động báo chí.
Đây là sự kiện nhằm ôn lại truyền thống vẻ vang của báo chí nước nhà và tôn vinh các tập thể, những nhà báo xuất sắc trong hoạt động nghề nghiệp.
Ôn lại chặng đường 95 năm báo chí cách mạng Việt Nam, chúng ta có thể tự hào về những truyền thống nổi bật mà báo chí cách mạng nước nhà đã dày công vun đắp tạo dựng.
Báo chí nói chung và nhất là các tác phẩm tham gia giải báo chí quốc gia năm 2019 đã tiếp tục phản ánh kịp thời, đậm nét các sự kiện chính trị lớn của đất nước.
Các tác phẩm báo chí năm nay đã thể hiện cái tinh thần dấn thân, tinh thần cống hiến và trách nhiệm xã hội của các nhà báo, cái tinh thần năng động sáng tạo.
Và các tác phẩm này đã góp phần xây dựng cái nền báo chí cách mạng Việt Nam của chúng ta chuyên nghiệp, hiện đại, giàu tính chiến đấu, giàu tính nhân văn.
Giải báo chí quốc gia lần thứ 14 năm 2019 đã thu hút hơn 1.700 tác phẩm dự.
Giải từ khắp nơi trên cả nước. Qua 14 năm thực hiện, đây là giải có số tác phẩm và đơn vị tham dự ở mức cao, cho thấy kết quả và sức thu hút của giải đối với hoạt động báo chí. Đối với những cái bài mà được hội đồng giải.
Quốc gia vinh danh ấy thì chắc chắn là bạn đọc sẽ quan tâm, tìm đọc và những cái giá trị nếu như có của nó sẽ được lan tỏa đến nhiều bạn đọc. Với báo Người Lao động chúng tôi thì năm nay có một cái vinh hạnh rất lớn, đó là đoạt giải A, giải báo chí quốc gia với các tác phẩm về chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển.
Cái chương trình này nó có một sự lan tỏa rất lớn và thực tế là đã lan tỏa rất lớn, không chỉ 12 tỉnh thành có biển mà sắp tới sẽ là 28 tỉnh thành có biển và các tỉnh có đường biên giới trên bộ.
Và hàng trăm ngàn người ngư dân sẽ được thụ hưởng về chương trình này.
Và đặc biệt hơn nữa đó là chương trình này góp phần bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của.
Quốc mà ông cha ta đã ngàn năm xây dựng và bảo vệ. Các tác phẩm đoạt giải báo chí quốc gia năm nay được đánh giá có tính phát hiện, tính chiến đấu cao, tạo hiệu ứng tích cực đối với xã hội, phản ánh kịp thời, sinh động, đa dạng tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, các nhiệm vụ chính trị, sự kiện lớn của đất nước, của ngành, địa phương trong năm 2000.